Thưa quý vị và các bạn, vào tối ngày hôm qua 28 tháng 9, Bộ Công an phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức chương trình đặc biệt tôn vinh các điển hình tiên tiến trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Kêu gọi phát động sự hưởng ứng tham gia của toàn dân trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời lan tỏa thông điệp về tinh thần đoàn kết, đồng lòng của toàn quân, toàn dân ta.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tới dự chương trình có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể, các cơ quan trung ương cùng hơn 120 điển hình tiên tiến.
Và đại diện thân nhân 34 gia đình liệt sĩ trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ toàn quốc.
Phát biểu tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ xúc động trước những cống hiến.
Đóng góp, hy sinh, mất mát của đồng bào, cán bộ chiến sĩ trong cuộc chiến với thiên tai, hỏa hoạn, sự cố, tai nạn.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là mặt trận không tiếng súng.
Nhưng mỗi lần xung trận, người lính phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ luôn phải đối mặt với những hiểm nguy.
Ảnh hưởng đến tính mạng. Song vượt lên trên hết với sự dũng cảm.
Tinh thần chiến đấu anh dũng, họ đã không quản tính mạng, bất chấp nguy hiểm, lao vào ngọn lửa, lao vào dòng nước lũ.
Cứu người bị nạn và rất đau xót khi có những đồng chí đã anh dũng hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Của Quốc hội. Sự hy sinh thầm lặng ấy và cao đẹp và phẩm chất vàng của người chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Luôn tỏa sáng trước ngọn lửa, góp phần bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân, tài sản của nhà nước.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trước tình hình cháy nổ vẫn đang diễn biến phức tạp khó lường.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên rà soát, kịp thời tham mưu sửa đổi, bổ sung hoàn thiện chính sách pháp luật.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lấy công tác phòng ngừa là chính, từ đó giảm số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra.
Nhất là về con người, phát huy hiệu quả phương châm bốn tại chỗ.
Xây dựng và nhân rộng mô hình phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Kiện toàn bộ máy tổ chức, xây dựng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Phương tiện hiện đại, mở rộng hợp tác quốc tế về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đặc biệt, tổng ra soát, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy trên phạm vi toàn quốc.
Nhất là đối với những địa bàn cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội kêu gọi các cấp các ngành và toàn thể quần chúng nhân dân.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng, tuyệt đối không được chủ quan, lơ là, xem nhẹ.
Tôi kêu gọi các cấp, các ngành và toàn thể quần chúng nhân dân nâng cao hơn nữa nhận thức, trách nhiệm.
Về công tác phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Coi đây là một nhiệm vụ quan trọng thường xuyên, tuyệt đối không được lơ là, không được chủ quan và xem nhẹ.
Từng người dân, từng gia đình hãy tuân thủ nghiêm các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Tích cực hưởng ứng phong trào nhà tôi có bình chữa cháy để bảo vệ sự an toàn cho chính mình, cho gia đình và cho xã hội.
Cũng tại chương trình, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã trao danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân tặng 3 tập thể và một cá nhân.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ trao quả lưu niệm, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tặng các điển hình tiên tiến trong công tác phòng cháy chữa cháy. Sáng nay.
chủ tịch quốc hội vương đình huệ trao quả lưu niệm bộ trưởng bộ công an tô lâm trao quả lưu niệm bộ trưởng bộ công an tô lâm trao quả lưu niệm bộ trưởng bộ công an tô lâm trao quả lưu niệm bộ trưởng bộ công an tô lâm trao quả lưu niệm bộ trưởng bộ công an tô lâm trao quả lưu niệm bộ trưởng bộ công an tô lâm trao quả lưu niệm bộ trưởng bộ công an tô lâm trao quả lưu niệm bộ trưởng bộ công an tô lâm trao quả lưu niệm bộ trưởng b
Khu để xe ô tô tầng hầm do một phương tiện bị rò rỉ xăng.
Quá trình thoát nạn, tại khu vực lối ra tầng hầm đã xảy ra va chạm giao thông giữa hai xe ô tô.
khiến lái xe bất tỉnh và mắc kẹt trong xe.
Ở các khu vực tòa nhà, nhiều nạn nhân bị mắc kẹt khi không thể tự thoát ra ngoài.
Theo phương án, lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở đã kịp thời sử dụng các phương tiện sẵn có.
Chữa cháy ban đầu, nhanh chóng thông tin báo cháy cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến hiện trường, triển khai lực lượng, tiến hành chữa cháy, đảm bảo không để cháy lan và xảy ra thiệt hại về người. Thông qua việc thực tập phương án.
Các lực lượng tham gia phối hợp đã rút ra nhiều kinh nghiệm trong chỉ huy điều hành.
Cơ chế thông tin, hướng dẫn bố trí lối thoát nạn tại các khu vực tập trung đông người.
Việc triển khai kỹ chiến thuật chữa cháy linh hoạt, hiệu quả.
Cũng như công tác hỗ trợ, cứu hộ cứu nạn, đảm bảo giao thông, an ninh khu vực tòa nhà nơi xảy ra sự cố.
Những kinh nghiệm rút ra qua buổi thực tập phương án là cơ sở để Cục Hậu cần.
Lực lượng chữa cháy cơ sở vận dụng, chủ động, sẵn sàng ứng phó với các tình huống cháy phức tạp.
Theo phương châm 4 tại chỗ, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Xác định trụ sở Bộ Công an là cơ sở trọng điểm về an ninh chính trị nói chung và phòng chống cháy nổ nói riêng.
Việc thực tập các phương án chữa cháy, huấn luyện nâng cao năng lực cho đội ngũ phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Đã được tiến hành, duy trì thường xuyên và thực chất.
Trong chuyến thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và dự lễ khánh thành Học viện Chính trị Công an Lào.
Vào sáng ngày hôm nay 29 tháng 9 tại thủ đô Viêng Chăn, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào do Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào làm trưởng đoàn.
Cùng dự có đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an Việt Nam.
Đại tướng Vi Lây Lạ Khăm Phong, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Bày tỏ vui mừng được gặp lại Bộ trưởng Tô Lâm, đánh giá cao kết quả thực hiện kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa hai bộ trong thời gian qua.
Nhất là công tác đảm bảo an ninh quốc gia, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy.
Nhấn mạnh, trước bối cảnh khu vực và thế giới có nhiều diễn biến phức tạp, khó dự báo, đòi hỏi hai nước cần tiếp tục phát huy quan hệ vĩ đại.
Truyền thống tốt đẹp để vượt qua khó khăn, tiếp tục phát triển vì hòa bình, ổn định của khu vực và sự ấm no hạnh phúc của nhân dân hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam rất vui mừng sang thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Hội đàm cấp cao đánh giá thực hiện kế hoạch hợp tác năm 2023 và phương hướng hợp tác năm 2024 giữa hai bộ.
Dự lễ khánh thành Học viện Chính trị Công an Lào vào thời điểm mà Đảng và nhân dân hai nước Việt Nam và Lào đang tích cực triển khai nghị quyết.
Đại hội lần thứ 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam và nghị quyết đại hội lần thứ 11 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Thay mặt đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn đồng chí Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Và các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an Lào đã dành cho đoàn sự đón tiếp trọng thị, chú đáo, thắm tình hữu nghị đoàn kết.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí cho rằng mặc dù phải đối mặt với nhiều khó khăn, từ đầu năm 2023 cho đến nay.
Quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai bộ vẫn tiếp tục được củng cố, duy trì và phát triển trên tất cả các nội dung hợp tác.
Hai bên vẫn tiếp tục chú trọng trao đổi đoàn lãnh đạo cấp cao và cấp chuyên viên nhằm tăng cường xây dựng lòng tin.
Trao đổi nhiều nội dung quan trọng, góp phần làm sâu sắc nội hàm quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai bộ.
Và đi vào chiều sâu, thiết thực, hiệu quả.
Lực lượng an ninh hai nước thường xuyên trao đổi tình hình thế giới, khu vực, âm mưu, hoạt động, diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch.
Hoạt động của bọn phản động lợi dụng vấn đề dân tộc, tôn giáo, dân chủ, nhân quyền, chống phá Việt Nam và Lào.
Hai bộ đã phối hợp tổ chức thành công Hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 13.
Qua đó, lực lượng an ninh hai nước đã chủ động triển khai công tác phòng ngừa từ sớm từ xa.
Đấu tranh ngăn chặn hoạt động của các thế lực thù địch nhằm chia rẽ quan hệ giữa Việt Nam và Lào, gây mất an ninh trật tự ở mỗi nước.
Hai bên đã đẩy mạnh công tác trao đổi tình hình, phối hợp chặt chẽ toàn diện trên các mặt hợp tác.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Cùng với đó, lực lượng chức năng của hai bộ đã thường xuyên trao đổi thông tin về tình hình tội phạm ma túy liên quan đến hai nước.
Trong năm 2023, lực lượng cảnh sát hai bộ đã phối hợp triển khai ba kế hoạch cao điểm tuyên truyền.
Tấn công chấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Việt Nam Lào và tấn công chấn áp tội phạm mua bán người.
Với quyết tâm của lãnh đạo bộ và nỗ lực của công an các tỉnh có biên giới giáp Lào.
Tính đến nay, Bộ Công an Việt Nam đã hoàn thành 244 trụ sở công an bản và bàn giao 100% cho.
Phía Lào quản lý sử dụng. Với nhiều kết quả tích cực quan trọng hai bộ đã đạt được.
Trong năm 2024, hai bên thống nhất tiếp tục hợp tác chặt chẽ trong đấu tranh phòng chống.
Cách mạng màu, diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ, đẩy mạnh công tác phối hợp trao đổi.
Chia sẻ thông tin, không để các thế lực thù địch tuyên truyền chống phá quan hệ hữu nghị.
Truyền thống tốt đẹp giữa hai nước, hai bộ. Hai bộ phối hợp đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Cho các hoạt động năm Lào đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN năm 2024.
Hai bên phối hợp hiệu quả, thực chất trong các lĩnh vực đảm bảo an ninh nội địa và phòng chống khủng bố.
Xuất nhập cảnh trái phép, bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh văn hóa.
Đẩy mạnh hợp tác trên lĩnh vực kỹ thuật nghiệp vụ, chủ động nghiên cứu xây dựng các kế hoạch điều tra chung.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, kịp thời thông tin cho nhau, hợp tác hiệu quả đấu tranh phòng chống.
Các loại tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, nhất là tội phạm về ma túy, tội phạm mua bán người.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, phối hợp truy bắt các đối tượng vi phạm pháp luật ở nước này.
Trốn sang nước kia, kiên quyết không để tổ chức cá nhân lợi dụng lãnh thổ của nước này để chống phá nước kia.
Hai bên tiếp tục phối hợp triển khai bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống ma túy đã ký năm hai nghìn.
Triển khai cao điểm về tuyên truyền, tấn công, chấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới.
Tiếp tục phối hợp và mở rộng các chuyên án đấu tranh chung.
Nhất là bắt giữ các đối tượng chủ mưu cầm đầu đối với đường dây tội phạm xuyên quốc gia có liên quan đến hai nước.
Tăng cường trao đổi đoàn, hội thảo, tập huấn, chia sẻ kinh nghiệm, nâng cao năng lực giữa hai bộ.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong đã ký kế hoạch hợp tác năm.